Tại Nghệ An, sau cơn bão số 3 và số 4 vừa qua, con đường từ trung tâm huyện đến các xã Tả Cạ, Mường Tiếp, Mường Ải đã bị cắt đứt hoàn toàn.
Cách để đến được các xã này duy nhất là cắt rừng, lội bộ.
Cùng với đó, hơn 200 hộ dân các bản Sốp Típ, Na Mì, xã Mường Típ và bản Sốp Phong, xã Mường Ải, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Luôn lo sợ do sạt lở đất vẫn đang tiếp diễn, nhiều hộ đã phải rời bản đi sống tạm nơi khác.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 4 gây mưa lũ, sạt lở đất đã vùi lấp và cuốn trôi hai ngôi nhà.
Cùng hai người dân ở bản Sốp Phong, xã Mường Ải.
Hiện nay nguy cơ sạt lở đất vẫn đang tiếp tục rình rập, đe dọa tính mạng của hơn 350 nhân khẩu đồng bào dân tộc Khơ Mú nơi đây.
Thì nứt nẻ hết và sạt lở, không có nơi nào để mà an toàn để cho người dân khôi phục lại.
Cho nên người dân bây giờ, tư tưởng của người dân nhất trí 100% sẽ di chuyển nơi khác để an toàn cuộc sống của người dân.
Theo người dân bản Na Mì, xã Mường Tiếp, hiện trên các đỉnh núi phía trên bản xuất hiện nhiều vết nứt và hiện tượng đất sụt, nếu tiếp tục có mưa lớn dài ngày có thể sụp và sạt lở bất cứ lúc nào.
Sạt lở đất và cũng khe.
Cùng là xói mòn xuống thì không ở được.
Cho nên bà con đi dân bản thì chỉ muốn đi chuyển đi chỗ khác nơi chỗ sinh sống cho nó an toàn.
Mong muốn cấp ủy chính quyền Đảng, nhà nước quan tâm cho bà con khắc phục đi chuyển đi chỗ khác cho nó an toàn cuộc sống bà con dân bản cho yên ổn.
Những ngày qua, nỗi nơm nớp lo sợ sạt lở núi luôn thường trực ngày đêm đối với những người dân các vùng bản nơi này.